Trong khi ngồi ăn uống với chủ một doanh nghiệp và nhận số tiền hơn 100 triệu đồng.
Ba phóng viên đã bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua 27 tháng 7, tổ công tác của Công an tỉnh Cao Bằng đã bắt quả tang.
Các phóng viên và cộng tác viên của một số cơ quan báo chí đang nhận hơn 100 triệu đồng của một doanh nghiệp.
Trước đó, ba phóng viên này, trong đó có phóng viên thường trú phụ trách các tỉnh vùng Đông Bắc.
Đã móc nối với nhau để điều tra và đăng tải nhiều bài về sai phạm đất đai ở Cao Bằng.
Sau đó gặp gỡ với tổ chức cá nhân doanh nghiệp để thỏa hiệp và có dấu hiệu tống tiền.